Bộ Y tế Indonesia vừa công bố số liệu cho thấy tỷ lệ người hút thuốc ở nước này lên tới 33,5% dân số.
Theo nhận định của cơ quan phòng ngừa và kiểm soát bệnh không lây nhiễm thuộc Bộ Y tế Indonesia.
Tình trạng hút thuốc lá ở Indonesia phổ biến một phần là do giá mặt hàng này phải chăng.
Và các công ty sản xuất phân phối thuốc lá được tự do tiếp thị rộng rãi.
Indonesia hiện là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á vẫn cho phép quảng cáo thuốc lá trên truyền hình và báo in.
Theo cơ quan trên, giải pháp hiện nay là chính phủ Indonesia cần đánh thuế cao hơn.
Đối với cả sản phẩm thuốc lá và sản phẩm thuốc lá điện tử.
Cũng như cấm quảng cáo, tài trợ và quảng bá các sản phẩm thuốc lá.
Trước đó vào ngày 16 tháng 10, Bộ Y tế Indonesia đã kêu gọi người dân nước này.
Đặc biệt là giới trẻ không hút thuốc lá, vì đây là gốc dễ ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng và gây lãng phí về kinh tế.
Chính quyền Trung Quốc thông báo đã giảm lưu lượng giao thông.
Đóng cửa nhiều tuyến đường cao tốc ở một số tỉnh sau khi nhiều phương tiện va chạm ở các vùng băng giá.
Khi nhiệt độ giảm mạnh xuống dưới điểm đóng băng trên hầu hết đất nước.
Tại tỉnh Hà Nam, tuyết rơi và đường đóng băng cùng với sương mù dày đặc.
Đã gây ra nhiều vụ tai nạn trên một số đường cao tốc. Việc kiểm soát giao thông bị cản trở.
Trong khi đó, cơ quan giao thông tỉnh Ninh Hạ cho biết một số đường cao tốc đã trở nên mất an toàn.
Do đó, chính quyền địa phương đã thực hiện các biện pháp hạn chế giao thông tạm thời khi.
Theo đó, phà và một số chuyến xe buýt đã tạm dừng hoạt động vào sáng sớm ngày 15 tháng 12 tại thành phố Thượng Hải.
Ở phía Tây Nam, nhiều đoạn đường cao tốc quốc gia và tỉnh ở các thành phố Tây Tạng như Nhật Khách Tắc và Lâm Chi.
Đã bị đóng cửa do tuyết, băng và tầm nhìn kém khi tuyết rơi dày kể từ ngày 11 tháng 12.
Chính quyền địa phương đã huy động 2.400 nhân viên, hơn 3.300 tấn chất làm tan tuyết.
Và trên 23.000 mét khối vật liệu chống trượt để thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Phạm vi và cường độ tuyết băng sẽ giảm trong ngày 15 tháng 12.
Nhưng vẫn sẽ xuất hiện ở một số địa hình cao hơn ở các tỉnh Quý Châu và Hồ Nam.
Thưa quý vị, Charles Darwin từng có lần nói.
Nếu tôi có cơ hội được sống thêm lần nữa, tôi sẽ đưa ra một quy tắc đọc thơ và nghe nhạc ít nhất một tuần một lần.
Hay như Albert Einstein tuyên bố, nếu tôi không phải là một nhà vật lý, tôi sẽ là một nhạc sĩ.
Rất nhiều nghiên cứu đã chứng minh.
Tác động thư giãn của âm nhạc có thể thấy được ở tất cả mọi người, kể cả trẻ sơ sinh.
Chính vì thế, liệu pháp âm nhạc đang được sử dụng trong y khoa như một biện pháp can thiệp hỗ trợ.
Để tăng cường sức khỏe cảm xúc, trị liệu lâm sàng tâm lý.
Và nếu quý vị chưa tin vào sức mạnh của những giai điệu.
Thì câu chuyện trong phần cuối của bản tin sau đây tại một bệnh viện ở Australia sẽ chứng minh cho điều đó.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hello, hello, hello. Up above the world so high, like a diamond between. I wonder. Những giai điệu êm dịu.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Ruby bắt đầu quá trình trị liệu âm nhạc tại Bệnh viện Nhi đồng Queensland, Australia khi tròn 1 tháng tuổi.
Nhịp tim của bé đã giảm xuống và tình trạng của bé đã ổn định hơn rất nhiều. 30.
Năm nay, những giai điệu này đều đặn ngân lên khắp các dãy hành lang của Bệnh viện Nhi đồng Queensland.
Tiến sĩ, bác sĩ Jeanette Kennelly là một trong những người đầu tiên ứng dụng âm nhạc.
Và quá trình điều trị cho các bệnh nhân tại bệnh viện.
Riêng trong năm nay.
Bà đã đồng hành cùng 750 bệnh nhi thông qua trị liệu âm nhạc.
Tôi bắt đầu công việc này từ khi còn làm tại Bệnh viện Nhi Hoàng gia cũ.
Chúng tôi nhận thấy khi tiếp xúc với âm nhạc.
Các bệnh nhi bớt đi cảm giác lo sợ do nằm viện và tích cực hợp tác hơn với bác sĩ điều trị.
Và không những thế, liệu pháp điều trị này cũng chính là cầu nối cho những đứa trẻ có ước mơ trở thành nhạc sĩ như Evie.
Evie rất yêu âm nhạc và nhờ các bác sĩ ở đây.
Con bé đã có thể chơi được một số bài nhạc đơn giản bằng guitar.
Vì căn bệnh xơ nang, Ivy phải thường xuyên qua lại bệnh viện để điều trị.
Nhưng bệnh viện giờ không còn là nơi đáng sợ với cô bé.
Ngược lại, còn là nơi đem đến những nụ cười.
Những tổn thương. Chỉ cần nhìn thấy nụ cười của Evie, mọi điều đều xứng đáng.